Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với Sức khỏe đời sống mới nhất trên kênh YouTube.
Những ngày gần đây, hàng chục nghìn người dân không thể tiếp tục trụ lại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Bà con các tỉnh miền Tây nối đuôi nhau trở về quê.
Khi tới quê, bà con lại được đưa vào các khu cách ly tập trung.
Số lượng người đổ về các tỉnh quá đông đã gây ra tình trạng khu cách ly tập trung quá tải.
Nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Một lần nữa, người dân lại đối mặt với những ngày gian khó phía trước.
Bởi các tỉnh đang lúng túng trong việc cách ly tập trung hay không, cũng như phòng chống lây nhiễm chéo.
Theo ông Trần Quốc Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Châu Đốc, An Giang cho biết.
Toàn thành phố Châu Đốc có gần 1.000 người về quê.
Châu Đốc đã chia làm nhiều điểm tiếp nhận, cách ly người dân về quê.
Tất cả mọi người đều được đưa vào cách ly tập trung.
Nếu 7 ngày sau, nhóm tiêm vaccine mũi 1, mũi 2 hay F0 đã khỏi bệnh, cho xét nghiệm lại đều âm tính và không có triệu chứng.
Thì được đưa về cách ly tại nhà để tiếp tục theo dõi theo quy định.
Khi về cách ly tại nhà sẽ được lực lượng chức năng, đặc biệt là tổ COVID-19 cộng đồng của các phường, xã.
Tiếp tục giám sát, theo dõi sức khỏe chặt chẽ mỗi ngày.
Chúng tôi sẽ yêu cầu người cách ly tại nhà có bản cam kết rõ ràng trong việc này, ông Tuấn nói.
Chia sẻ thêm, một lãnh đạo tỉnh An Giang cho biết thêm.
Đã có trên 35.000 người từ tp hcm và các tỉnh lân cận về quê.
Trong số này có nhiều trường hợp đã tiêm vaccine mũi 1, mũi 2 và thậm chí là F đã khỏi bệnh.
Nhưng đều được đưa đi cách ly tập trung.
Dù có rất nhiều bà con bày tỏ mong muốn được cách ly tại nhà để có điều kiện sống tốt hơn, nhưng địa phương không duyệt.
Điển hình như tại trường tiểu học Lê Văn Tám, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, có khoảng 119 người cách ly tập trung.
Trong số này, hiện có 10 người đã tiêm vaccine hai mũi.
Người được tiêm mũi 1, 55 người F đã khỏi bệnh, 13 người chưa tiêm vaccine và 11 trẻ em dưới 18 tuổi.
Theo ông Lê Văn Phước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Trong số 35.000 người về quê những ngày qua, có 10% người dân được tiêm vaccine mũi 2 và 20% được tiêm mũi 1.
Tương tự, tại Sóc Trăng cũng đã có trên 30.000 người dân về quê bằng xe máy.
Và theo ông Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng.
Qua khám sàng lọc, phát hiện người mắc covid mười chín.
Khá cao, chiếm 1% trong tổng số bà con vừa về.
Trong khi đó, tỷ lệ người được tiêm vaccine mũi 2 khá ít, còn người tiêm mũi 1 khoảng 50%.
Lãnh đạo các địa phương này cho rằng chính vì tỷ lệ tiêm vaccine của dòng người về quê còn thấp.
Và tỷ lệ mắc covid mười chín qua khám sàng lọc còn cao.
Nên chọn phương án để tất cả bà con cách ly tập trung trong những ngày qua.
Cũng chính vì thế, không ít khu cách ly tập trung ở các tỉnh đã trở nên quá tải.
Ông Ngô Thanh Toàn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành, Sóc Trăng.
Chia sẻ, huyện đang phải tận dụng thêm nhiều trường học để làm khu cách ly tập trung.
Theo ông Toàn, để chuẩn bị đủ nhà vệ sinh cho người dân sử dụng trong các khu cách ly.
Huyện đã huy động mọi nguồn lực ngày đêm xây thêm.
Nói làm tạm nhưng đảm bảo hợp vệ sinh, vật liệu, thiết bị vệ sinh, hình thức thi công rất tiện lợi.
Hiệu quả và dễ dàng xử lý sau khi hoàn thành cách ly.
Khi được hỏi sao không để người dân được cách ly tại nhà sau khi khám sàng lọc.
Một lãnh đạo Sở Y tế tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị cũng có kế hoạch hướng dẫn việc cách ly tại nhà.
Đối với những người dân về quê đã tiêm đủ hai mũi vaccine và các trường hợp F0 đã khỏi bệnh.
Riêng những người chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Phải thực hiện cách ly y tế tại cơ sở cách ly tập trung.
Thời gian 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Sau đó, nếu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thì tiếp tục cách ly y tế tại nhà trong thời gian 7 ngày tiếp theo.
Nếu điều kiện cách ly y tế tại nhà đảm bảo.
Còn không sẽ ở lại thêm 7 ngày tại khu cách ly tập trung.
Vị lãnh đạo Sở Y tế An Giang cho biết thêm.
Dù Sở Y tế đã hướng dẫn như vậy.
Nhưng nhiều nơi vùng xanh của tỉnh vẫn chọn giải pháp an toàn là cách ly tập trung.
Vì vậy, số lượng người bị cách ly ngày càng đông.
Vị lãnh đạo Sở Y tế An Giang.
Còn tại Đồng Tháp, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cũng cho hay, Đồng Tháp có quy định.
Những người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã là f hoàn thành điều trị.
Thì thực hiện cách ly y tế tập trung 3 ngày.
Sau đó, khi xét nghiệm RT-PCR nếu âm tính.
Mới cho về cách ly y tế tại nhà.
Để tiếp tục thực hiện cách ly đủ 14 ngày theo quy định.
Đối với người dân về Đồng Tháp.
Đã tiêm một mũi vaccine.
Thực hiện cách ly y tế tập trung 7 ngày.
Thực hiện xét nghiệm RT-PCR.
Nếu âm tính thì cho về cách ly y tế tại nhà.
Để tiếp tục thực hiện cách ly đủ 14 ngày theo quy định.
Còn người dân chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thì phải cách ly y tế tập trung đủ 14 ngày theo quy định.
Đồng Tháp sẽ hỗ trợ ăn, uống.
Và xét nghiệm miễn phí cho bà con.
Trong thời gian cách ly.
Vì bà con về quê đa số là nghèo, khó khăn.
Nên chúng tôi cố gắng vận động xã hội hóa.
Để hỗ trợ bà con, ông Biểu khẳng định.
Tương tự, ông Trần Văn Lâu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Cũng cho biết.
Khi người dân về quê quá đông.
Tỉnh phải họp bàn đưa số người tiêm đủ hai mũi vaccine.
Và tiêm một mũi đã qua 14 ngày.
Về cách ly tại nhà.
Riêng người dân chưa tiêm mũi nào.
Thì đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Những trường hợp cách ly tại nhà.
Được theo dõi chặt chẽ.
Còn người dân cách ly tập trung, khó khăn.
Được tỉnh lo từ A đến Z.
Ông Lâu chia sẻ thêm.
Mặc dù tại các tỉnh kiến nghị hoãn việc đón người dân.
Trở về từ tp hcm.
và các tỉnh lân cận tiếp tục đổ về quê.
Tại một số tỉnh thành đã xuất hiện nhiều ca dương tính.
Nguy cơ lây nhiễm chéo cho khu cách ly tập trung là rất cao.
Đưa người dân vào khu cách ly tập trung.
Phải đảm bảo các điều kiện.
Như phòng ở đủ diện tích.
Để người đến cách ly.
Đảm bảo giãn cách.
Có khu vệ sinh riêng.
Nếu ở theo hình thức sôi đố.
Tức là có F trong phòng.
Thì dịch sẽ lây lan nhanh.
Đó là cảnh báo của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Ông Phu cũng chia sẻ.
Những ngày vừa qua.
Ông theo dõi sát tình hình người dân di chuyển.
Từ tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Về các tỉnh Tây Nam Bộ.
Ông Phu cho biết.
Trong đợt dịch ở Hải Dương.
Từng có nhiều bệnh nhân lây nhiễm chéo.
Trong khu cách ly tập trung.
Bởi phòng không có đảm bảo giãn cách.
Và dùng khu vệ sinh chung.
Như đợt dịch ở Hải Dương.
Chủng virus lây lan là chủng alpha.
Xuất hiện lần đầu ở Anh.
Có tốc độ lây lan không bằng chủng Delta đợt dịch này.
Nguyên tắc chung.
Nếu bệnh nhân gia tăng nhiều.
Thì số bệnh nhân nặng cũng tăng nhanh theo.
Tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng đợt dịch này là trên 10.
Trong khi Tây Nam Bộ.
Rất thiếu bác sĩ hồi sức tích cực.
Mặt khác, nhiều địa phương trong khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng chưa có thiết bị ecmo.
Và sử dụng được ECMO.
Thiết bị tim phổi nhân tạo.
Sử dụng cho bệnh nhân nặng.
Có thể gặp khó khi số ca bệnh nặng tăng.
Một chuyên gia từng tăng cường.
phòng chống dịch cho tỉnh Đồng Tháp.
Trong thời gian từ tháng 7 đến tháng 8.
Cũng chia sẻ, số lượng máy thở.
Đã có thể đáp ứng số lượng bệnh nhân.
Thời gian vừa qua.
Thế nhưng nếu số bệnh nhân tăng cao hơn.
Thì tỉnh này sẽ gặp khó khăn ngay.
Chính vì những lý do này.
Ông Phu đề xuất.
Nếu nhà ở của những người dân địa phương.
Khi về quê.
Có đủ điều kiện.
Thì có thể sắp xếp cho bà con cách ly tại nhà.
Trường hợp không có nhà ở.
Hoặc nhà không có đủ điều kiện.
Mới tổ chức cách ly tập trung.
Nhưng nguyên tắc là.
Cách ly tập trung.
Thì sắp xếp để không lây lan trong khu cách ly.
Có cách ly tại nhà.
Thì không lây lan ra cộng đồng.
Lãnh đạo Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế cũng cho biết.
Trước đây đã có hướng dẫn cụ thể.
Về trường hợp cách ly tập trung.
Cách ly tại nhà.
Trong tình huống hiện nay.
Tại các tỉnh Tây Nam Bộ.
Cục Quản lý Môi trường Y tế.
Đã xây dựng hướng dẫn để cập nhật.
Vị lãnh đạo này.
Lại chưa trả lời về tình huống cụ thể.
Thể hiện này.
Khi mỗi ngày.
Có nhiều ngàn người.
Cùng từ khu vực nguy cơ cao.
Thì nên cách ly theo hình thức nào?
Là hợp lý.
Để tránh lây lan dịch.
Trở lại các tỉnh Tây Nam Bộ.
Còn theo ông Đỗ Xuân Tuyên.
Thứ trưởng Bộ Y tế.
Khu vực các tỉnh Tây Nam Bộ.
Cũng nằm trong nhóm được ưu tiên.
Và đang đẩy nhanh tiêm chủng.
Bộ Y tế cũng nhắc nhở các địa phương.
Tiêm chủng nhanh.
Do tháng 10 này.
Vaccine sẽ về nhiều.
Trong lúc này.
Việc cần làm ngay.
Của các tỉnh Tây Nam Bộ.
Là tiêm chủng thật nhanh.
Để có thể đủ sức khỏe.
Đương đầu với nguy cơ dịch xâm nhập.
Thưa quý vị.
Những thông tin mới nhất.
liên quan đến dịch bệnh covid mười chín
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.